Tiếp tục thông tin về vụ nổ kho nhiên liệu ở Nagorno-Karabakh xảy ra vào rạng sáng hôm qua.
Theo giờ Việt Nam. Hiện số nạn nhân thiệt mạng đã tăng lên ít nhất 125 người.
Thi thể của họ đã được chuyển đến Armenia.
Trước đó, các báo cáo cho hay đã có hơn 300 người thương vong do vụ nổ và một số người mất tích.
Cả Armenia và Azerbaijan đều nhanh chóng cử các đội y tế đến hiện trường để cấp cứu các nạn nhân.
Kho nhiên liệu đã phát nổ khi đám đông người dân xếp hàng để đổ xăng xe.
Vụ nổ xảy ra gần một tuần sau khi các nhà lãnh đạo ly khai ở Nagorno-Karabakh đầu hàng quân đội Azerbaijan.
Với điều khoản rằng khu vực này sẽ được trả lại cho Baku kiểm soát.
Trong một diễn biến đáng chú ý khác, đại diện chính phủ Azerbaijan khẳng định vòng hòa đàm với Armenia.
Do Liên minh châu Âu EU bảo trợ là mang tính xây dựng liên quan đến vùng lãnh thổ tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Cố vấn chính sách của Tổng thống Azerbaijan Hikmet Hajiyev cho rằng.
Các cuộc đàm phán tại Bruxelles đã thúc đẩy tiến trình hòa bình giữa nước này với Armenia.
Azerbaijan sẵn sàng thúc đẩy hiệp ước hòa bình song phương với nước láng giềng để mang lại lợi ích cho khu vực.
Trong khi đó, EU đã ra tuyên bố cho biết đã yêu cầu phía Azerbaijan đưa ra kế hoạch chi tiết hơn.
Về tương lai của người Armenia ở vùng Karabakh.
Cùng ngày, Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ USAID cũng kêu gọi Azerbaijan bảo vệ quyền lợi.
Của người sắc tộc thiểu số Armenia ở Karabakh và cho phép chuyển hàng viện trợ đến đây.
Cũng liên quan đến vấn đề này, phía Armenia cho biết.
Đến nay đã tiếp nhận 28.000 người tị nạn từ khu vực Nagorno-Karabakh.
4 ngày sau khi lực lượng vũ trang tại đây đã đồng ý giải giáp.
Theo một thỏa thuận ngừng bắn với chính phủ Azerbaijan.
Nỗ lực gia nhập Tổ chức Hiểu ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Thụy Điển lại đang gặp phải khó khăn.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ dẫn lời Tổng thống Tayyip Erdogan cho hay.
Quốc hội nước này sẽ thực hiện cam kết phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển.
Nếu phía Mỹ mở đường cho thương vụ bán máy bay tiêm kích F-16 cho Ankara.
Cụ thể, Tổng thống Tayyip Erdogan xác nhận.
Ngoại trưởng nước này và phía Mỹ đã thảo luận về tư cách thành viên của Thụy Điển trong NATO.
Trong cuộc gặp bên lề kỳ họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York.
Hồi tháng 7, nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã thông báo sẽ chuyển đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển.
Lên Quốc hội nước này để biểu quyết thông qua khi các nghị sĩ nhóm họp trở lại vào ngày 1 tháng 10.
Theo Tổng thống Erdogan, Stockholm sẽ đưa ra lộ trình về các bước.
Mà nước này sẽ thực hiện để chống khủng bố theo thỏa thuận mới.
Với Ankara, Thụy Điển đã xúc tiến gia nhập NATO vào năm ngoái.
Song vấp phải sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng Stockholm chứa chấp các thành viên.
Của một tổ chức người Quốc bị Ankara coi là nhóm khủng bố.
Cộng hòa Séc, Hungary, Ba Lan và Slovakia đã kêu gọi Liên minh châu EU rà soát kỹ lưỡng.
Cái gọi là hành lang đoàn kết mà ngũ cốc Ukraine đi qua để đến các nước thứ ba.
Giới chức nông nghiệp của bốn quốc gia châu Âu cho rằng một phần lượng ngũ cốc.
Được vận chuyển từ Ukraine vẫn ở lại các nước như Ba Lan và gây hại cho nông dân sở tại.
Do rẻ hơn nhiều so với nông sản địa phương.
Theo đó, bốn nước kêu gọi Ủy ban châu Âu EC đánh giá lại tính hiệu quả của các hành lang ngũ cốc.
Một cách tích cực hơn nhằm giúp đưa ngũ cốc Ukraine đến các quốc gia lý tưởng ngoài EU.
Phía Cộng hòa Séc cho biết ba nước muốn EU phê duyệt các bước đề xuất.
Trước khi Bộ trưởng Nông nghiệp các nước EU nhóm họp tại Luxembourg vào tháng 10 tới.
Hành lang đoàn kết là tuyến đường bộ và đường sông do EU tạo ra.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc xuất khẩu nông sản qua châu Âu.
Một thẩm phán tòa án New York đã phán quyết cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và hai con trai Eric và Don Jr. đã phạm tội gian lận khi thổi phồng giá trị bất động sản.
Và tài sản tài chính của tập đoàn bất động sản Trump Organization trong nhiều năm.
Trong đơn kiện, Tổng chưởng lý bang New York đã cáo buộc Tổng thống Trump.
Và hai con trai lớn đã gian lận kinh doanh khi gửi số liệu cao quá mức.
Cho các ngân hàng và hãng bảo hiểm.
Bên cạnh đó, gia đình ông Trump còn lừa dối cơ quan thu thuế.
Ngân hàng và hãng bảo hiểm trong nhiều năm khi thường xuyên kê khai.
Sai giá trị tài sản của tập đoàn để làm giàu bản thân.
Tổng lý trưởng James cũng đề nghị thẩm phán đưa ra phán quyết tóm tắt.
Yêu cầu ông Trump phải chịu trách nhiệm pháp lý với mức phạt 250 triệu đô la Mỹ.
Cũng như truất quyền quản lý của ông Trump và hai con trai với tập đoàn Trump Organization.
Hồi tháng 1, Trump Organization đã bị một thẩm phán New York phạt.
1,6 triệu đô la Mỹ trong một vụ lừa đảo tài chính và gian lận thuế.
Hiện ông Donald Trump đang bị cáo buộc nhiều tội danh hình sự.
Như việc xử lý sai tài liệu mất và tìm cách đảo ngược kết quả bầu cử năm 2016.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ vừa khởi kiện Amazon với cáo buộc vi phạm luật chống độc quyền.
Cáo buộc nhà bán lẻ trực tuyến này gây tổn hại cho người tiêu dùng.
Khi khiến họ phải mua hàng với giá cao.
Đây là nỗ lực pháp lý mới nhất của chính phủ Mỹ.
Nhằm vào các ông lớn công nghệ đang chiếm vị thế chủ đạo trên Internet.
Đơn kiện do 17 tổng chưởng lý bang đứng đơn.
Tiếp nối cuộc điều tra kéo dài 4 năm về hoạt động kinh doanh của Amazon.
Cũng như sau các vụ kiện tương tự nhằm vào Meta và Google.
Theo đó, Amazon bị cáo buộc đã sử dụng các điều khoản hợp đồng.
Để ngăn người bán hàng bên thứ ba và người bán chào giá sản phẩm thấp hơn giá đăng trên Amazon.
Ngoài ra, đơn kiện cũng cho rằng Amazon đã thay thế các kết quả tìm kiếm.
Có liên quan bằng quảng cáo được trả phí.
Hướng đến các thương hiệu của riêng nhà bán lẻ này.
thay vì những lựa chọn có giá thành và chất lượng cạnh tranh hơn.
Hoạt động này cho thấy Amazon và nhiều đại gia công nghệ.
Có xu hướng lạm dụng sự thống trị trong lĩnh vực tìm kiếm.
Truyền thông xã hội và bán lẻ trực tuyến để kiếm lời trên Internet.
Indonesia hôm qua đã khai trương sàn giao dịch carbon đầu tiên.
Trong nỗ lực hạn chế tác động đến khí hậu của ngành điện.
Phần lớn sử dụng than của nước này.
Phát biểu tại buổi lễ.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo chúc mừng cơ quan dịch vụ tài chính.
Sở giao dịch chứng khoán Indonesia và các cơ quan liên quan.
Đã ra mắt sàn giao dịch carbon đầu tiên ở Indonesia.
Đánh dấu sự khởi đầu của hoạt động giao dịch carbon ở quốc gia này.
Ông Widodo nhấn mạnh đây là đóng góp thực sự của Indonesia.
Cùng thế giới chống lại cuộc khủng hoảng khí hậu.
Đồng thời, sàn giao dịch carbon này có thể tạo ra một nền kinh tế bền vững mới, ước tính đạt giá trị tiềm năng ít nhất 194 tỷ đô la Mỹ. Theo Sở giao dịch chứng khoán Indonesia, có ít nhất 13 giao dịch đã được tiến hành vào đầu phiên giao dịch, với hơn 459.000 tấn carbon được trao đổi. Tindakan pengawasan atas peningkatan aktif perdagangan karbon, di mana ditetapkan karbon sebagai efek. Peran OJK menjadi penting. Perdagangan karbon. Thưa quý vị, nhắc tới một dàn nhạc giao hưởng có lẽ bạn sẽ nghĩ ngay tới những chiếc đàn từ loại gỗ thượng hạng, kèn đồng và những loại đàn dây đắt tiền. Nhưng có một dàn nhạc đặc biệt hơn thế rất nhiều, dàn nhạc với những nhạc công là những đứa trẻ và những nhạc cụ đều được làm từ phế thải.

với hơn bốn trăm năm mươi chín tấn carbon được trao đổi